Thủ tướng vừa có kết luận về tình hình triển khai hệ thống thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải cần nghiêm túc kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân để chậm tiến độ triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng ETC.
Thủ tướng cho rằng thời gian qua việc triển khai hệ thống thu phí tự động hết sức chậm trễ.
Chưa đạt yêu cầu về tiến độ đề ra.
Theo kế hoạch, 44 trạm BOT giai đoạn 1 trên cả nước phải triển khai làn thu phí tự động không dừng.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Thế nhưng đến nay vẫn còn 10 trạm chưa hoàn thành.
Các dự án thu phí tự động giai đoạn 1 và dự án thu phí tự động giai đoạn 2 còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Nhưng chưa được Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan có liên quan xử lý.
hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét xử lý rứt điểm.
gây ảnh hưởng xấu đến tiến độ triển khai toàn hệ thống thu phí tự động, tạo dư luận xấu trong nhân dân.
Phương án triển khai thu phí các dự án bot thuộc địa phương quản lý cũng chưa được xây dựng và triển khai trên thực tế.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải phải khẩn trương đưa các thiết bị đã lắp đặt vào vận hành.
Không để lãng phí đầu tư, đồng thời phối hợp các bộ ngành địa phương tháo gỡ khó khăn với các dự án.
Thu phí tự động không dừng và báo cáo Thủ tướng trước ngày 31 tháng 3.